Quốc lộ 279 là tuyến đường huyết mạch nối tỉnh Hà Giang với tỉnh Lào Cai, thời gian qua đã xuống cấp nghiêm trọng.
Được sự đầu tư của nhà nước, đoạn tuyến quốc lộ 279 dài 36,5 km thuộc địa phận tỉnh Hà Giang đã được Bộ Giao thông Vận tải đầu tư cải tạo.
Nâng cấp bằng nguồn vốn từ ngân sách nhà nước và các nguồn vốn khác, giao cho Sở Giao thông Vận tải tỉnh Hà Giang làm chủ đầu tư.
Nhưng đến năm 2014 mới có thể bắt đầu do khó khăn về bố trí nguồn vốn.
Theo kế hoạch đề ra, toàn bộ dự án nâng cấp quốc lộ 279 sẽ hoàn thành trong quý 2 năm 2017.
Tuy nhiên, do nguồn kinh phí hàng năm bố trí cho dự án chưa đáp ứng được nên đến thời điểm hiện nay chưa thể triển khai thi công nhiều hạng mục.
Điều này dẫn tới nguy cơ chậm tiến độ thi công, ảnh hưởng đến hiệu quả đầu tư của dự án.
Bên cạnh đó, tình trạng thi công kéo dài đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc lưu thông hàng hóa và đi lại của nhân dân, đặc biệt trong mùa mưa tới.
Con đường làm chậm quá.
Năm rồi, nhưng ngày xưa chưa con đường này thì chúng tôi đi hoạt động nó đơn giản hơn nhiều.
Bây giờ con đường nhà nước được 3 năm rồi mà chưa xong thì tôi cảm thấy là hợp tác xã tôi rất là bị ảnh hưởng.
Thí dụ như là chúng tôi đi mua chè cho dân, thế mà nhiều khi ban lầy thì chúng tôi lại phải hỏng cả lô chè đó.
Đấy là tôi thì cầu mong là cái bên các cấp cái chính quyền là làm sao giải quyết con đường nhanh nhanh để chúng tôi đỡ khổ.
Bên cạnh đó, tiến độ thi công chậm sẽ dẫn đến phát sinh sai khác giữa kết quả khảo sát trong hồ sơ thiết kế đã duyệt với thực tế.
Gây hư hỏng nhanh hơn cho các hạng mục đang thi công dở dang, gây khó khăn cho công tác quản lý, đẩy chi phí đầu tư lên cao.
Ảnh hưởng nghiêm trọng tới hiệu quả đầu tư.
Công tác xây dựng cơ bản, đặc biệt với đường, nếu như mà không vốn chậm, thi công kéo dài thì ảnh hưởng đến tiến độ, chất lượng, biện pháp thi công.
Và kể cả tính hiệu quả của.
Nhà thầu. Chính vì thế các nhà thầu cũng thi công cầm chừng và nhà thầu cũng phản ánh, cũng đề nghị rất nhiều.
Thì phía chủ đầu tư cũng đã tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các nhà thầu, nhưng mà do cái khó khăn, cái công tác giải ngân kế hoạch vốn nó eo hẹp.
Đây là tuyến đường huyết mạch nối liền tỉnh Hà Giang với tỉnh Lào Cai.
Việc sớm hoàn thành dự án có ý nghĩa rất quan trọng về phát triển kinh tế, chính trị, văn hóa xã hội.
Đáp ứng nguyện vọng mong mỏi của nhân dân, đặc biệt là góp phần trong công tác bảo đảm an ninh quốc phòng khu vực tuyến phòng thủ biên giới phía Bắc của Tổ quốc.